Vâng, nếu như ngày hôm nay thì quý vị có dự định di chuyển hay là tham gia các hoạt động ngoài trời.
Thì cần lưu ý tại Bắc Bộ thì ban ngày nắng nóng, nhiệt độ khá oi bức lên tới 34 độ C.
Vùng núi phía Bắc thì vẫn cảnh báo có mưa, nguy cơ sạt lở đất thường trực.
Bởi mưa kéo dài trong nhiều ngày qua đã khiến cho đất bị bở nhão.
Vâng, Trung Bộ cũng đang trong chuỗi ngày nắng nóng cao điểm lên tới 36 độ C.
Nắng nóng còn gay gắt hơn cả Nam Bộ đang ở ngưỡng là 33 cho tới 34 độ C.
Điểm tương đồng của hai khu vực Trung Bộ và Nam Bộ trong ngày hôm nay đó là mưa sẽ xuất hiện về chiều.